Liên quan đến tình trạng phá rừng tự nhiên và rừng phòng hộ dọc theo tuyến quốc lộ 29.
Khu vực giáp danh giữa hai huyện biên giới Buôn Đôn và Ea Súp, tỉnh Đắk Lắk.
Cục Kiểm lâm Tổng cục Kiểm lâm đã có chỉ đạo Chi cục Kiểm lâm vùng 4 và Chi cục Kiểm lâm tỉnh Đắk Lắk.
Kiểm tra xác minh thông tin về tình trạng phá rừng tại khu vực nói trên.
Kết quả kiểm tra xác định vị trí rừng bị phá thuộc khoảnh 4 tiểu khu 296.
Nằm trên địa bàn xã Cư Mờ Lan, huyện Ea Súp, thuộc lâm phần do công ty trách nhiệm hữu hạn.
Chế biến Thực phẩm và Lâm nghiệp Đắk Lắc quản lý.
Vết cắt cây rừng bằng cưa xăng, chủng loại chủ yếu là cây dầu, cà chít, chiêu liêu.
Chiều cao gốc từ 30 đến 70 cm, đường kính gốc bị cắt từ 15 đến 20 cm, chiều cao vút ngọn từ 3 đến 12 m.
Tri cục Kiểm lâm tỉnh Đắk Lắk đã có văn bản báo cáo Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh.
Đồng thời chỉ đạo hạt kiểm lâm hai huyện Buôn Đôn và Ea Súp thiết lập hồ sơ xử lý vụ phá rừng.
Tại tiểu khu 296, chuyển cơ quan có thẩm quyền xử lý theo quy định.
Tổ chức kiểm điểm trách nhiệm của tập thể cá nhân có liên quan.